Vào cuộc quyết liệt của cấp ủy chính quyền địa phương, các ban ngành đoàn thể, mà phần lớn chính là ý thức của người dân. Tinh thần trách nhiệm, ý thức tự giác của mỗi người là yếu tố quyết định sự thành bại của cuộc chiến chống dịch như chống giặc. Mỗi người dân cần hợp sức chung lòng, tạo lá chắn vững chắc để ngăn ngừa dịch bệnh lây lan, sớm đưa cuộc sống trở lại trạng thái bình thường mới. Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai cho biết đã bắt được đối tượng Nguyễn Trọng Khương, 29 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai sau 2 năm lẫn trốn về lệnh truy nã và tội cướp tài sản cùng với bắt giữ người trái pháp luật. Theo hồ sơ công an, ngày 13 tháng 4 năm 2020, Thân Trọng Dũng 43 tuổi, Nguyễn Văn Luân 29 tuổi, Hoàng Mạnh Kiên 30 tuổi và Nguyễn
trong phần tiếp theo của chương trình lễ tưởng niệm các nạn nhân tử vong do tai nạn giao thông tại việt nam năm hai nghìn hai mươi một

Tại buổi lễ, thay mặt Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh gửi lời thăm hỏi và chia buồn sâu sắc nhất đến tất cả các gia đình có thân nhân không may qua đời do tai nạn giao thông tại Việt Nam.
Phó Thủ tướng kêu gọi mỗi người hãy cùng giúp đỡ, sẻ chia, chung tay xoa dịu những nỗi đau mà tai nạn giao thông đã gây ra cho các nạn nhân tai nạn giao thông và gia đình của họ.
Hãy vì niềm xót thương những người đã mất mà hành động vì sự an toàn của những người đang sống.
Với tinh thần tưởng nhớ người đi vì người ở lại, để kéo giảm tai nạn giao thông, Phó Thủ tướng kêu gọi các tổ chức, đoàn thể, tôn giáo và mọi người dân hãy nghiêm chỉnh chấp hành quy định pháp luật về an toàn giao thông.
Đồng lòng thực hiện đã uống rượu bia không lái xe, không phóng nhanh vượt ẩu khi lái xe, luôn đội mũ bảo hiểm khi đi mô tô, xe máy, luôn thắt dây an toàn khi ngồi trên ô tô, nhường nhịn giúp đỡ nhau khi tham gia giao thông.
Luôn tuân thủ các quy định về phòng chống dịch COVID-19 khi tham gia giao thông, cùng nhau tạo lập một môi trường giao thông thực.
An toàn, thân thiện. Các đại biểu dự lễ tưởng niệm đã dành một phút tưởng niệm những đồng bào, đồng chí không may qua đời do tai nạn giao thông.
Lượng hành khách đi đến lần đầu trải nghiệm vẫn khá đông. Một số người thì đã bắt đầu sử dụng tuyến đường sắt thay cho các phương tiện cá nhân hay là phương tiện công cộng khác.
Hà Nội Metro cho biết kết thúc 15 ngày vận hành miễn phí, tổng số hơn 385.000 lượt khách được vận chuyển an toàn, đông nhất là dịp cuối tuần.
Quãng thời gian vận hành miễn phí gồm 5 ngày cuối tuần thứ bảy, chủ nhật và 10 ngày bình thường ngày làm việc.
Số lượng khách đi tàu trong 5 ngày chỉ đạt 192.123 lượt, trung bình là 38.425 lượt một ngày, chiếm 50.
Còn trong 10 ngày bình thường đạt 188.387 lượt, trung bình là 18.
số lượng khách đi tàu trong năm ngày chỉ đạt một trăm tám mươi tám tám trăm ba mươi chín lượt một ngày chiếm bốn mươi chín năm tổng số
Bên cạnh chở khách miễn phí từ ngày 8 đến ngày 20 tháng 11, nhà ga Cát Linh tổ chức giữ xe máy miễn phí cho khách đi tàu, bình quân 1.200 lượt xe một ngày.
Kể từ ngày 1 tháng 12 tới đây, Bộ Giao thông Vận tải dừng tổng hợp và gửi thông tin hành khách có khai báo đến địa phương.
Và đề nghị các tỉnh thành phố chủ động khai thác các thông tin này.
Qua ứng dụng pc covid để triển khai các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Trước đó, trong khi app PC Covid đang nâng cấp các chức năng theo yêu cầu, Bộ Giao thông Vận tải đã chỉ đạo các hãng hàng không.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam trích xuất dữ liệu khai báo di chuyển nội địa từ ứng dụng PC Covid rồi tổng hợp gửi các tỉnh thành phố.
Sau khi app PC Covid được nâng cấp, Bộ Giao thông Vận tải cũng đề nghị UBND các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ định đầu mối của tỉnh, thành phố phối hợp với hai bộ Thông tin và Truyền thông, Y tế trích xuất dữ liệu thông tin hành khách.
Có khai báo đến địa phương mình để triển khai các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.